Trong lúc nắng nóng gay gắt, chỉ trong một ngày, trên địa bàn Nghệ An đã xảy ra hai vụ cháy rừng.
Vụ thứ nhất tại huyện Quỳ Hợp, ngọn lửa bùng phát trên núi Phá Lỡ tại khoảnh 9 tiểu khu 270 thuộc bản Thơ xã Yên Hợp.
Nhận được tin báo, chính quyền địa phương đã huy động lực lượng hàng trăm người dập lửa, không để đám cháy lây lan.
Sau 8 giờ dập lửa, đám cháy cơ bản đã được khống chế, ước tính diện tích cháy hơn 1,5 hectare.
Vào khoảng 15 h 30 phút cùng ngày, tại khu vực rừng nghè, thôn Sơn Hải, xã Tiến Thủy, huyện Quỳnh Lưu cũng xảy ra cháy rừng, ước tính thiệt hại ban đầu khoảng 2.000 m2.